Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Hữu, 32 tuổi.
Ngụ tại ấp Tân Viên, xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào sáng ngày 10 tháng 3 năm 2024, Công an xã Đại Phước tiếp nhận tin báo của anh Nguyễn Văn Ao, 36 tuổi.
Ngụ ấp Rạch Dừa, xã Đại Phước, huyện Càng Long, về việc bị mất trộm hai xe mô tô khi đang đậu ở khu vực Chòi Lát.
Tiếp nhận thông tin từ công an xã, lãnh đạo công an huyện Càng Long đã phân công lực lượng tổ chức điều tra, xác minh.
Truy bắt đối tượng gây án với quyết tâm nhanh chóng thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an Càng Long có đủ cơ sở chứng minh Nguyễn Văn Hữu có liên quan đến vụ trộm xe.
Nên tiến hành mời làm việc.
Tại cơ quan công an, Hữu đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo đó, vào sáng 10 tháng 3, Hữu điều khiển xe mô tô chở hai người ngồi sau, một nam và một nữ.
Từ huyện Mỏ Cây Nam, tỉnh Bến Tre đến địa phận huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh để tìm tài sản trộm.
Khi đến khu vực chòi lát ở ấp Rạch Dừa, xã Đại Phước, huyện Càng Long thì thấy xe mô tô nhãn hiệu Yamaha Exciter màu xanh.
Trắng của anh Ao đậu ở chòi lát và xe mô tô nhãn hiệu Honda Way màu đỏ của vợ anh Ao đậu trong chòi.
Trên xe có gắn sẵn chìa khóa nên Hữu và đồng bọn nhanh chóng lấy trộm rồi tẩu thoát về hướng tỉnh Bến Tre, đem bán với giá 7,5 triệu đồng.
Qua test nhanh, Hữu dương tính với chất ma túy.
Hiện công an huyện Càng Long đã thu hồi tài sản bị mất trộm nêu trên, đồng thời đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt Trần Minh Bảo, sinh năm 1988, ngụ tại tp Hcm.
Và Võ Văn Triệu sinh năm 1986, ngụ tại Sóc Trăng, cùng mức án tử hình.
Phạm Thị Anh Thơ sinh năm 1992, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 12 năm 2022, tại công ty chuyển phát nhanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình.
Phát hiện bắt quả tang Võ Văn Triệu đang có hành vi gửi bốn hộp giấy hình vuông có 348,28 gram loại heroin để gửi đi Úc.
Tiếp tục truy xét, công an quận Tân Bình phối hợp với công an quận 7 tiến hành kiểm tra hành chính chỗ ở của Phạm Thị Anh Thơ.
Lúc này Thơ đã tự giao nộp một gói ni lông chứa tinh thể không màu của thể rắn có 0,2 gram loại metafetamin.
Ngày 19 tháng 12 năm 2022, Công an quận Tân Bình phối hợp Công an quận 10 tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở của Trần Minh Bảo.
Lúc này, Bảo đã tự nguyện giao nộp 7 gói ni lông chứa tinh thể không màu của thể rắn có khối lượng 76,6 gram.
Cơ quan công an tiến hành khám xét nơi ở của Bảo, thu giữ thêm 98,6753 gram ma túy loại methamphetamine.
Kết quả điều tra xác định vào các ngày 14 và 16 tháng 12 năm 2022, Trần Minh Bảo, Phạm Thị Anh Thơ đã giúp cho Tý Năm không rõ lai lịch.
Bán cho Võ Văn Triệu hai bánh heroin, lần lượt có khối lượng là 350,5 gram và 348,2 gram.
Khi Triệu đến công ty vận chuyển gửi số ma túy trên đi Úc thì bị phát hiện thu giữ.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh đã lập nên nhiều chiến công xuất sắc.
Góp phần giữ vững đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, ngăn chặn cái chết trắng vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trung tâm kinh tế lớn có mật độ dân số cao, hệ thống giao thông kết nối trong nước và nước ngoài hiện đại.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa bàn phức tạp của nhiều nhóm tội phạm buôn bán chất ma túy với số lượng lớn của cả nước.
Trong bối cảnh tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy có nhiều diễn biến phức tạp.
Nguồn ma túy chủ yếu từ nước ngoài được mua bán vận chuyển vào Việt Nam tiêu thụ.
Hoặc tiếp tục vận chuyển đi nước thứ ba qua các tuyến biên giới đường bộ, đường biển và đường hàng không.
Phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội về ma túy ngày càng tinh vi manh động.
Thường xuyên thay đổi để đối phó với lực lượng chức năng.
Địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh là một địa bàn phức tạp về ma túy nhất cả nước.
Phòng cảnh sát ma túy công an thành phố.
Đã chủ động làm tốt công tác dự báo, nắm tình hình, phân tích đánh giá.
Từ đó tham mưu cho ban giám đốc chỉ đạo thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh giảm cái nguồn cầu về ma túy trên địa bàn.
Đồng thời đấu tranh triệt phá mạnh các đường dây tổ chức buôn bán ma túy.
Không để xảy ra các tình huống bị động bất ngờ.
Không đi sau tội phạm, đồng thời để bảo vệ người dân thành phố trước tệ nạn ma túy.
Một trong những chuyên án xuất sắc đó chính là khám phá đường dây vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Từ Campuchia về tp hcm tiêu thụ do Lê Thanh Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú huyện Bình Chánh cầm đầu xảy ra vào năm hai nghìn hai mươi.
Toàn bộ đường dây mua bán trái phép chất ma túy mang tính quốc tế vào đúng thời điểm của đỉnh dịch Covid-19.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng phương tiện có mã luồng xanh ưu tiên.
Để vận chuyển ma túy trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Đây là một trong những chuyên án điển hình bởi thời điểm đấu tranh khám phá vụ án là thời kỳ khó khăn nhất.
Trong lịch sử đấu tranh chống tội phạm về ma túy của lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tp hcm.
Trên bảng vàng thành tích của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm.
Không thể không nhắc đến một chiến công đặc biệt vang dội, để lại dấu ấn khó quên.
Đó chính là khám phá đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ châu Âu về thành phố Hồ Chí Minh.
Được phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 trên chuyến bay mang số hiệu VN10.
Các chuyến hàng đã vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh đã được các đối tượng chủ mưu.
Bán cho các đối tượng bán lẻ.
Cơ quan điều tra phải lần ra từng manh mối, căn cứ vào các tài liệu do quần chúng nhân.
Cung cấp các tài liệu chuyển khoản ngân hàng, từ đó truy bắt cả đường dây.
Kể cả đối tượng chủ mưu và kể cả đối tượng mua bán lẻ.
Truy đến tận những người sử dụng nhằm giảm nguồn cầu và cắt đứt nguồn cung.
Đối với tội phạm ma túy lợi dụng vận chuyển qua đường hàng không.
Cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố đó.
Vẫn giữ vững ý chí kiên cường, không quản ngại hy sinh gian khổ.
Khắc phục mọi khó khăn và đấu tranh với lại cái trấn áp loại đối tượng ma túy này cho đến cùng.
Công chí quả là xứng đáng là một cái đơn vị truyền thống anh hùng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vượt qua nhiều khó khăn, gian khổ, thách thức, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp Hcm đã không ngừng được củng cố, phát triển toàn diện.
Lớn mạnh về mọi mặt, nâng cao chất lượng chuyên môn nghiệp vụ.
Sẵn sàng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Thể hiện bản lĩnh kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm.
Lập nhiều chiến công hiển hách.
Với những thành tích đặc biệt, ngày 14 tháng 6 năm 2000.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm.
Vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước, thưa quý vị.
Lập công ty bất động sản chỉ khống đất của người khác nhưng mạo nhận là của mình.
Để lừa đảo nhận tiền đặt cọc của nhiều người.
Bốn trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Bốn đã mở công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Huỳnh Ngọc Liễu.
Hoạt động mua bán bất động sản tại quận Liên Chiểu.
Qua đó thân quen với khách hàng là một phụ nữ trú tại quận Hải Châu.
Năm 2021, bị cáo kinh doanh thua lỗ, vỡ nợ nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Người này để lấy tiền trả nợ.
Bốn tự nhận là chủ nhiều lô đất tại khu vực phường Hòa Hiệp Nam, xã Hòa Liên.
Và ra giá rẻ hơn thị trường để nhiều người tin đặt tiền.
Chỉ trong một thời gian ngắn thì Bốn đã gây ra 16 vụ lừa tiền.
Chiếm đoạt số tiền đặt cọc mua đất của các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Trong đó thì nạn nhân 64 tuổi bị lừa nhiều nhất với 8,15 tỷ đồng.
Các bị hại khác bị lừa từ 160 đến 700 triệu đồng.
Trong các phi vụ thì Bốn đã 12 lần nhờ người yêu là một người đàn ông trú.
Tại quận Liên Chiểu viết giấy nhận tiền và ký vào một người làm chứng.
Nhưng không để ông này biết hành vi hay chia lợi nhuận từ việc lừa đảo.
Quá trình điều tra thì cũng như tại tòa, Huỳnh Thị Bốn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Thị Bốn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã phát đi cảnh báo chiêu trò lừa đảo mới.
Bằng hình thức gửi bưu phẩm tới nhà người dân thông qua người vận chuyển hàng hóa.
Bên trong bưu phẩm có thông báo trúng thưởng chứa mã QR.
Trước việc các đối tượng liên tục thay đổi phương thức thủ đoạn mới để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần phải tiếp tục nâng cao cảnh giác hơn nữa.
Bỗng dưng nhận được một bưu phẩm lạ gửi đến nhà.
Người phụ nữ này hết sức bất ngờ khi mọi thông tin từ địa chỉ, họ tên đến số điện thoại của mình đều chính xác.
Phía trong bưu phẩm là một phiếu cào trúng thưởng.
Theo như thông tin trong phiếu cào này, giải thưởng mà người phụ nữ này nhận được.
Đó là một chiếc nồi chiên không dầu trị giá 3 triệu đồng.
Trong cái phiếu đó thì nó có cái thông tin thể hiện, họ thể hiện cái chương trình tri ân khách hàng này.
Nọ, sau đó thì là họ đưa ra cái thẻ cào.
Mình khi mà cào lên thì sẽ hiển thị cái giải và giải đó nó có phần quà tương ứng. Và cái hình thức này nó dẫn dụ rằng là mình muốn.

thì mình phải quét cái mã qr hiển thị trên cái phiếu đó

Cái mã QR nó sẽ hiện ra một cái đường link và mình lo ngại rằng cái việc mà quét cái mã QR và cái đường link đó thì sẽ bị lừa đảo nên là mình.
Vì đã đọc được thông báo về hình thức lừa đảo này trên mạng nên chị đã rất tỉnh táo.
Tuy nhiên, nếu người nhận quét mã QR và làm theo hướng dẫn.
Hoàn toàn có thể bị rơi vào bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Vì vậy, để phòng tránh, Cục An toàn Thông tin đã khuyến nghị người dân cần thận trọng khi quét mã.
Nhất là các mã sử dụng ở nơi công cộng hoặc chia sẻ qua mạng xã hội hay email.
Người dùng cũng cần xác định, kiểm tra kỹ thông tin tài khoản người chuyển mã QR.
Cũng như nội dung trang web mà mã qr đưa tới.
Bản chất cái mã QR code nó không có khả năng tấn công vào điện thoại hay tấn công vào máy tính của người dùng.
Sau khi mà chúng ta sử dụng điện thoại hay máy tính để chúng ta quét một cái QR.
Code thì bao giờ cái điện thoại hay máy tính của chúng ta nó cũng sẽ hiển thị cái thông tin của cái QR code đó.
Ví dụ như là số tài khoản hay đường link.
Thì trước khi mà chúng ta thực hiện chuyển khoản hay chúng ta bấm vào cái đường link.
Thì chúng ta cần phải kiểm tra kỹ xem là cái số tài khoản hay cái đường link này có đúng là cái số tài khoản của người bán hay không.
Sau khi mà chúng ta quét QR code.
Để tránh bị.
Nguy cơ lừa đảo thì chúng ta cần phải kiểm tra lại các cái thông tin.
Trước khi mà chúng ta thực hiện các cái thao tác.
Ví dụ như là chuyển tiền hay là bấm vào đường link.
Đồng thời với hình thức lừa đảo qr mới trên.
Người dân tuyệt đối không nhận bưu phẩm mà mình không đặt.
Không biết rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện có trường hợp lừa đảo hình thức trên.
Cần kịp thời báo cho cơ quan công an gần nhất.
Chúng ta không nên nhận bưu phẩm từ những người lạ.
Những cái địa chỉ lạ.
Cần phải xác minh rõ những cái việc là chúng ta nhận là từ đâu.
Kiên quyết không nhận, từ chối nhận.
Nếu như chúng ta không biết rõ những cái nơi mà gửi đến cho mình là ai.
Và trong trường hợp mà khi mà cái bưu phẩm mình nhận được.
Có những cái nội dung liên quan đến việc là nhận quà.
Nhận phần thưởng.
Và kèm theo đó là việc truy cập vào những cái đường link lạ.
Hoặc là quét mã QR chẳng hạn.
Thì trong trường hợp này chúng ta phải tuyệt đối xác định rằng.
Đây chính là cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Lừa đảo thông qua các mã QR không còn là chiêu trò mới.
Trước đây đã có rất nhiều trường hợp người dùng sau khi quét mã qr.
Trên các website hoặc email đã bị điều hướng sang một trang lừa đảo.
Bị lấy cắp thông tin tài khoản hoặc dẫn dụ để tải mã độc về thiết bị.
Tuy nhiên, đối tượng lừa đảo ngày một trở nên tinh vi.
Khi linh hoạt rất nhiều các chiêu trò khác nhau.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác và thận trọng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đơn vị vừa truy xét làm rõ một nhóm thanh niên.
Có hành vi.
Điều khiển xe máy tốc độ cao gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhóm thanh thiếu niên gồm 9 người trong độ tuổi từ 15 đến 21.
Sau khi nhận thông tin, công an quận Hải Châu đã nhanh chóng vào cuộc xác định.
Tối ngày 10 tháng 3, nhóm 9 thanh thiếu niên đã tập trung.
Tại quán nước ở phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Đến khuya cùng ngày, các đối tượng điều khiển 6 xe máy đi dạo.
Qua các tuyến đường trên địa bàn với tốc độ từ 70 đến 80 km một giờ.
Lạng lách đánh võng, nẹt bô, vượt đèn đỏ gây mất an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông.
Hiện 4 đối tượng trong nhóm đã được triệu tập.
Và công an quận Hải Châu đang tiếp tục làm rõ các đối tượng có liên quan khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ của tỉnh Thái Nguyên.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Minh.
Trú tại xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội cướp tài sản.
Vào tối ngày 14 tháng 3, đối tượng Minh đã đi đến một cửa hàng mua bán điện thoại.
Tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ.
Tại đây thì đối tượng đã giả vờ hỏi mua điện thoại với giá khoảng 13 triệu đồng.
Khi chủ cửa hàng tư vấn, đối tượng bất ngờ dùng bình xịt hơi cay vào người có mặt trong cửa hàng.
Cướp đi hai điện thoại iPhone.
Đối tượng bỏ chạy về nhà người quen ngủ nhờ.
Và sáng ngày hôm sau, khi đối tượng quay trở lại thị trấn Hùng Sơn để lấy xe mô tô.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và triệu tập làm rõ hành vi của đối tượng.
Liên quan đến vụ việc lái xe bán tải bỏ chạy và đâm nhiều xe trên đường.
Khi bị công an phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội kiểm tra.
Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo Công an quận Hai Bà Trưng.
Phối hợp với các đơn vị liên quan củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 3, trong khi làm nhiệm vụ, tổ cảnh sát giao thông.
Công an đã.
Công an phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng đã phát hiện.
Chiếc xe ô tô nhãn hiệu Ford Ranger có màu cam, biển kiểm soát 29C85642 đỗ sai quy định.
Lê Tiến Dũng sinh năm 1987, chú huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định nhận là chủ xe.
Quá trình làm việc, Dũng đã không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Và xin tổ công tác bỏ qua cho lỗi vi phạm.
Khi tổ công tác vẫn kiên quyết yêu cầu Dũng xuất trình giấy tờ.
Thì người này lên xe ô tô nổ máy bỏ chạy.
Dũng đã lùi xe đâm vào làm hư hỏng phần đầu xe ô tô của công an phường ở phía sau.
Rồi lách ra và tăng ga bỏ chạy.
Trong quá trình bỏ chạy, xe ô tô của Dũng đã va chạm với ba xe máy.
Xe tải không gây thiệt hại về người.
Ngoài ra qua rà soát còn phát hiện xe ô tô do Dũng điều khiển.
Đã va chạm với hai xe máy khác.
Hiện lực lượng công an thành phố Hà Nội đang xác minh làm rõ vụ va chạm này.
Và các vụ va chạm khác nếu có.
Khi lên đường vành đai 3 thì xe ô tô của Dũng bị người dân chặn lại, ngay sau đó lực lượng công an đã đến.
Trường phối hợp với người dân bắt giữ đối tượng Dũng đưa về trụ sở làm việc.
Kiểm tra ban đầu xác định Dũng dương tính với chất ma túy.
Và chưa phát hiện vi phạm về nồng độ cồn.
Thưa quý vị, được nhận định đang tồn tại nhiều bất cập do chưa đồng bộ.
Về hạ tầng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Sau các vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trước và sau Tết Nguyên đán.
Các giải pháp đã và đang được tính toán để sớm thực thi.
Nhằm giải quyết những hạn chế dễ gây ra tai nạn trên tuyến.
Trong đó thì việc giám sát.
Xử lý nghiêm vi phạm nhằm nâng cao ý thức cho các lái xe.
Là biện pháp trước mắt để kiềm chế tai nạn giao thông.
Một tâm lý chủ quan đối phó của lái xe khi thiếu sự giám sát.
Trên toàn tuyến bằng camera hay vắng bóng lực lượng tuần tra.
Lấn làn vượt ẩu là lỗi vi phạm xảy ra khá phổ biến.
Ở các đoạn đường cấm vượt trên tuyến Cam Lộ La Sơn.
Giải quyết thực trạng này, một giải pháp hữu hiệu.
Là tăng cường tuần tra lưu động của lực lượng chức năng. Qua các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ như quay camera rồi đo tốc độ, một số cái hành vi vi phạm chúng tôi kiên quyết lập biên bản xử lý.
Những đoạn đường cấm vượt kéo dài gây ùn ứ nhiều phương tiện.
Khi đến những đoạn đường được phép vượt thì các lái xe lại tranh thủ vượt.
Đó là thực tế rất chủ quan của các lái xe khi tham gia giao thông.
Trên tuyến Cam Lộ La Sơn.
Bằng biện pháp giám sát tốc độ ở nhiều điểm trên tuyến.
Và dùng loa nhắc nhở đã phần nào hạn chế được những vi phạm này.
Mọi người là hay bị cái tính chủ quan vì không thấy lực lượng chức năng trên đường thì là nghĩ là đấy là chủ quan ở cái điều đó. Mặc thường phục ghi nhận xe vượt ẩu lấn làn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Rồi báo cho các chốt liền kề lập biên bản hoặc phạt nguội.
Cũng đang là một hình thức được Cục Cảnh sát Giao thông áp dụng.
Sự kết hợp các biện pháp trên hy vọng giảm thiểu được các lỗi vi phạm.
Trên tuyến cao tốc này.
5R00739.
Ông Nguyễn Trung Vinh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Hoàng Vinh.
Bị khởi tố vì gian lận trong đấu thầu đối với gói thầu mua sắm máy móc.
Thiết bị chuyên dùng tại Trung tâm ứng dụng và Dịch vụ Khoa học Công nghệ.
Tỉnh Quảng Ngãi, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Nguyễn Trung Vinh.
Chú thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, qua nguồn tin tố giác tội phạm và điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng ở Trung tâm ứng dụng và Dịch vụ Khoa học Công nghệ Quảng Ngãi.
Trực thuộc Sở Khoa học và Công nghệ Quảng Ngãi.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đang phối hợp với công an huyện Mơ Đrắc điều tra làm rõ.
Để xử lý 11 đối tượng có hành vi khai thác vàng trái phép.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi dựng lán trại.
Đưa phương tiện máy móc vào khu vực suối thuộc thôn 10.
Xã Ea Mơ Doan, huyện Mơ Đrắc để khai thác vàng trái phép.
bằng các biện pháp nhiệm vụ ngày mười ba tháng ba
Tháng 3, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Phòng Cảnh sát.
Cùng công an huyện Mơ Đrắc để bắt quả tang 11 đối tượng đang tổ chức khai thác vàng trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một máy múc, một máy sàng lọc.
Hai máy bơm nước, 1,5 kg thủy ngân, ba máng đãi vàng bằng tay.
Một máy hàn gió đá, một cân tiểu ly điện tử và một lượng mặt màu vàng được gói trong hai túi ni lông.
Qua kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Bước đầu nhóm này khai nhận mới vào đây khai thác vàng được 2 ngày thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm cho vay lãi nặng lên đến 221% một.
Năm. Các đối tượng thuê căn hộ trung cư cao cấp làm bản doanh.
Sử dụng các tài khoản mạng xã hội ảo, quảng cáo và quản lý khách vay tiền.
Đối tượng cầm đầu đường dây này.
Là Khúc Tuấn Mạnh, chú Yên Mỹ, Thanh Trì, Hà Nội.
Có một tiền án về tội cướp tài sản, một tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài Khuất Tuấn Mạnh, cơ quan điều tra bắt giữ thêm bốn đối tượng.
Phan Thế Anh, Nguyễn Hồng Quân, Lê Văn Duẩn và Bùi Tuấn Anh.
điều tra xác định từ đầu tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, Mạnh cùng các đối tượng bàn bạc thỏa thuận góp vốn tổ chức kinh doanh tài chính.
Cho vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ, tỷ lệ 10 ăn 8.
Lãi suất từ 146 đến 221% một năm đã cho khách trên nhiều địa bàn.
Thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận vay số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa yêu cầu các nhà mạng phải xử lý triệt để vấn đề sim giác.
Nếu không sẽ áp dụng mức xử phạt cao nhất là đình chỉ hoạt động phát triển thuê bao mới.
Và báo cáo kỷ luật người đứng đầu.
Cụ thể, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu trước ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Doanh nghiệp viễn thông phải hoàn thành xử lý toàn bộ các sim có dấu hiệu tồn kênh.
Bảo đảm tất cả các sim được bán tại các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Không nhập sẵn thông tin thuê bao trước khi kích hoạt.
Và chỉ có thể được kích hoạt phát triển mới bởi chính doanh nghiệp viễn thông.
Sau khi đảm bảo thông tin thuê bao đầy đủ, chính xác.
Trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ ngày 15 tháng 4 năm 2024, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông di động.
Chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu trên thị trường có xuất hiện sim của doanh nghiệp mình được kích hoạt.
Sẵn, mua bán, lưu thông, đưa vào sử dụng nhưng có thông tin chưa trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Thông tin và Truyền thông giao thanh tra bộ tiến hành thanh tra.
Xử lý vi phạm với mức xử phạt cao nhất là đình chỉ hoạt động phát triển thuê bao mới.
Đồng thời xem xét việc kỷ luật người đứng đầu của doanh nghiệp vi phạm.